Theo số liệu của Tổng cục Thống kê công bố sáng ngày 29 tháng 1, tính trong tháng 1 đã có 258 dự án FDI được cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó đã có 8,3 nghìn doanh nghiệp được thành lập mới trong tháng 1.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 1 năm 2020, bao gồm vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn.
Mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 5,3 tỷ usd, tăng 179,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó có 258 dự án được cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,2% về số dự án và tăng 454,1% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Lượt dự án đã cấp phép từ các năm trước đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với số vốn tăng thêm đạt
tổng vốn đầu tư nước ngoài vào việt nam tính đến ngày hai mươi tháng một năm hai nghìn hai mươi bao gồm vốn đăng ký cấp mới vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn
tăng một trăm ba mươi bốn tám triệu usd tăng một trăm ba mươi bốn năm về số dự án và tăng mười bốn năm về số dự án và tăng mười bốn năm về số dự án
Tư trực tiếp nước ngoài thực hiện tháng 1 ước tính đạt 1,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,2% so với cùng kỳ năm trước.
Số lượng doanh nghiệp thành lập mới trong tháng 1 đạt gần 8,3 nghìn doanh nghiệp, tuy giảm so với cùng kỳ năm trước nhưng tổng vốn đăng ký tăng mạnh, cao nhất trong 4 năm trở lại đây.